Thông tin của thành phố Hà Nội. Ông Nguyễn Đức Trung khẳng định dữ liệu công nghệ thông tin của thành phố được bảo mật tuyệt đối. Theo ông Nguyễn Đức Trung, hiện thành phố Hà Nội đang có 83 doanh nghiệp công nghệ thông tin, cung cấp 170 dịch vụ, phần mềm cho Hà Nội.
Một số dự án số hóa dữ liệu cũng được thành phố tổ chức đấu thầu.
Việc thuê dịch vụ công nghệ thông tin là đúng với tinh thần, với các nghị quyết của Chính phủ.
Bởi nếu đầu tư bộ máy để vận hành hệ thống này rất tốn kém, không hiệu quả.
Thành phố đã triển khai hiệu quả hệ thống dịch vụ công trực tuyến.
Họp trực tuyến của thành phố cuối năm 2019 sẽ đến tất cả các xã.
Các quận, huyện cũng đang được lắp đặt camera để phục vụ giao thông, an ninh trật tự, vệ sinh môi trường.
Đặc biệt, năm nay là năm thứ tư triển khai hệ thống tuyển sinh đầu cấp.
Trên 85% gia đình có con em có thể ngồi nhà đăng ký cho con đi học, giảm ùn tắc giao thông, chống tiêu cực.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng cho biết, thành phố Hà Nội đã có hợp đồng với Ban Cơ yếu Chính phủ làm công tác bảo mật.
Tất cả dữ liệu đều được mã hóa, không thể khôi phục, sử dụng ở máy tính khác.
Đặc biệt, tất cả các máy chủ kết nối với máy chủ giám sát của Ban Cơ yếu Chính phủ, mọi hoạt động đều có thể truy vết.
Cục Viễn thông Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, để tránh việc lừa đảo, spam quảng cáo.
Cục sẽ phạt tiền từ 30 đến 70 triệu đồng nếu các doanh nghiệp viễn thông tiết lộ thông tin hoặc bán thông tin cá nhân của người sử dụng dịch vụ.
Cụ thể, doanh nghiệp viễn thông nếu tiết lộ thông tin cá nhân của người sử dụng dịch vụ viễn thông sẽ bị phạt tiền từ 30.
Đến 50 triệu đồng. Nếu mua bán hoặc trao đổi thông tin cá nhân sẽ bị phạt tiền từ 50 đến 70 triệu đồng.
Tùy theo mức độ vi phạm có thể truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của Bộ luật Hình sự.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã ban hành văn bản hướng dẫn yêu cầu các doanh nghiệp viễn thông hoàn thiện các quy trình.
Tăng cường bảo mật thông tin trong cơ sở dữ liệu của các doanh nghiệp.
Trong thời gian tới, Bộ Thông tin Truyền thông sẽ tăng cường phối hợp với các đơn vị thuộc Bộ Công an, Công an các tỉnh.
Thành phố có liên quan, triển khai hoạt động thanh tra, kiểm tra, xác minh và xử lý sai phạm để xử lý theo pháp luật.
Và công khai kết quả trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Đồng thời, đề nghị các cá nhân, tổ chức nâng cao ý thức bảo vệ bí mật thông tin cá nhân của chính mình.
Để từ đó bảo đảm quyền lợi, trách nhiệm của bản thân trước xã hội.
Thưa quý vị, theo lý thuyết quản trị hạ tầng một doanh nghiệp bao gồm 4 yếu tố quan trọng.
Con người, quy trình, cơ cấu tổ chức và công nghệ.
Khi một trong bốn yếu tố đó thay đổi, các yếu tố khác sẽ ảnh hưởng và thay đổi theo.
Tạo ra một trạng thái cân bằng mới cho doanh nghiệp.
Công nghệ 4.0 hiện diện ngày càng nhiều trong cuộc sống và kinh doanh.
Quản trị nhân sự là một trong bốn thành phần chủ chốt nói trên.
Sẽ thay đổi rất nhiều trong thời gian tới dưới tác động của công nghệ.
Hiện tại các doanh nghiệp tại Việt Nam đã và đang có những thuận lợi và khó khăn gì?
Trong việc ứng dụng công nghệ và quản trị tại doanh nghiệp của chính mình.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau.
Quản trị doanh nghiệp là hệ thống các quy tắc, cơ chế, quy định.
Mà thông qua đó doanh nghiệp được điều hành và kiểm soát.
Quản trị doanh nghiệp tốt sẽ giúp cân bằng lợi ích cho nhiều bên liên quan của công ty.
Có thể dựa vào quản lý doanh nghiệp để đạt được mục tiêu của công ty.
Thông qua các hoạt động như quản lý tài chính, quản lý nhân sự hay kiểm soát nội bộ.
Và đo lường hiệu suất hoạt động kinh doanh của công ty.
Hiện nay, trong xu thế của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Với sự đột phá của Internet và trí tuệ nhân tạo đã và đang làm thay đổi nền sản xuất.
Tác động mạnh mẽ tới doanh nghiệp.
Bên cạnh những cơ hội to lớn, cuộc cách mạng này sẽ tạo ra rất nhiều thách thức.
Tác động đến hoạt động của cộng đồng doanh nghiệp nói chung và quản trị doanh nghiệp nói riêng.
Trong bối cảnh đó, thì việc kiểm soát nguồn nhân lực, quản lý hệ thống và đáp ứng nhu cầu khách hàng.
Sẽ là những yêu cầu rất quan trọng và sẽ làm thay đổi hoàn toàn xu hướng quản trị doanh nghiệp kiểu cũ.
Như mọi người cũng thấy trong rất nhiều năm gần đây.
Công nghệ đã tạo nên những thay đổi rất lớn trong vấn đề hoạt động nhân sự.
Cũng như là quản trị doanh nghiệp của các công ty, các doanh nghiệp ở trong nước.
chúng ta có thể thấy rất nhiều công ty gần như bây giờ
Họ có thể khó mà hoạt động được khi không có sự hỗ trợ của công nghệ.
Công nghệ nó tạo thành một hệ thống xương sống để giúp cho quản trị doanh nghiệp.
Cũng như quản lý nhân sự, nó giúp cho từng cá nhân trong doanh nghiệp.
Giúp chúng ta nâng cao năng suất lao động.
Còn riêng với doanh nghiệp thì nó giúp chúng ta nâng cao cái năng lực sản xuất.
Cũng như là được cạnh tranh với thị trường bên ngoài. Còn về hoạt động quản lý nhân sự thì ta thấy là hiện giờ rất nhiều các hoạt động quản lý nhân sự cơ bản như là.
Quá trình quản lý chấm công, tính lương và quản lý nhân sự, quản lý timesheet.
Rồi thông tin nhân viên vân vân thì đã đang được tin học hóa dần.
Và mọi người đều đẩy lên các ứng dụng để quản lý.
Thậm chí bây giờ là ứng dụng quản lý trên nền web.
Hoặc ứng dụng dạng cloud service.
Nó giúp cho các cái phòng quản lý nhân sự chúng ta dễ dàng, nhanh chóng.
Và minh bạch các thông tin.
Qua đấy thì họ có thể tiếp cận với nguồn thông tin mới.
Như là các quy định của công ty, quy định doanh nghiệp, quy định của luật pháp.
Cũng như họ tiếp cận với cái tình hình tuyển dụng, tình hình nhân lực trong lĩnh vực mà họ đang hoạt động.
Qua đó thì giúp nâng cao cái hiệu quả, có những thích ứng phù hợp sớm nhất có thể.
Và nâng cao đóng góp của phòng nhân sự cho hoạt động của doanh nghiệp.
Đây là một doanh nghiệp chuyên nhập khẩu và phân phối các sản phẩm liên quan đến cà phê.
Như máy xay, máy pha và các loại cà phê nước ngoài.
Với định hướng xuất khẩu, các sản phẩm của doanh nghiệp đã tìm được chỗ đứng vững chắc trên thị trường quốc tế.
Cùng mục tiêu xây dựng và phát triển thương hiệu của mình trở thành thương hiệu toàn cầu.
Đến nay, công ty đã có hàng nghìn lao động trực tiếp và gián tiếp.
Trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghệ 4.0 đang diễn ra mạnh mẽ.
Doanh nghiệp buộc phải tìm ra bài toán để quản trị, quản lý hệ thống công ty.
Và các kênh phân phối khách hàng một cách hiệu quả và nhanh gọn hơn.
Chúng tôi đã áp dụng 4.0 trong cả 6 em.
Em là các yếu tố để chúng tôi quản trị cái doanh nghiệp của mình.
Trong đó có vấn đề về nguyên liệu, về nhân sự, rồi về tài chính, money, the manpower, vân vân. Thì.
Từng cái em đó thì chúng tôi đều áp dụng 4.0.
Ví dụ một cái em như là về cái khách hàng.
Về khách hàng thì chúng tôi sẽ phải có phần mềm mà chúng tôi thuê một đơn vị doanh nghiệp viết riêng cho Pro Cà Phê.
Để chúng tôi scan thị trường, scan cái nhu cầu của khách hàng.
Để nắm được cái nhu cầu của khách hàng.
Gu vị, cái mức tiêu thụ cộng với là cái đối tượng khách hàng mục tiêu của họ là Tây Âu, châu Á hay là người local Việt Nam.
Để chúng tôi đưa ra cái customized coffee, cái sản phẩm cà phê với gu vị phù hợp như vậy để thỏa mãn họ.
Chứ chúng tôi không bán những gì chúng tôi có mà chúng tôi bán những gì khách hàng của tôi cần.
Trong bối cảnh kỷ nguyên số đang diễn ra ở phạm vi toàn cầu, chỉ cải tiến sản phẩm thôi là chưa đủ.
Để đáp ứng năng lực cạnh tranh, đòi hỏi doanh nghiệp phải nỗ lực.
Hoàn thiện, ứng dụng công nghệ, phần mềm quản trị trong tất cả các lĩnh vực.
Từ quy trình quản lý kinh doanh, quản trị nhân sự đến chăm sóc khách hàng, đặc biệt đối với doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Để giải quyết được nhu cầu này, nhiều doanh nghiệp về công nghệ thông tin đã ra đời.
Và cung cấp nhiều giải pháp quản trị đồng bộ cho các doanh nghiệp.
Hiện giờ thì công ty chúng tôi cũng có những cái giải pháp toàn đầu tư theo nhiều bước khác nhau để quản lý doanh nghiệp.
Ví dụ như từ bước khởi đầu.
Ví dụ như trong quá trình quản lý nhân sự thì sẽ có những ứng dụng chuyên về tuyển dụng.
Khi tuyển dụng vào chúng tôi cũng có thêm những phần mềm về kiểm tra thi trắc nghiệm.
Phần mềm đào tạo nhân sự khi nhân sự vào công ty rồi.
Vào hệ thống đào tạo online, đào tạo hệ thống e-learning.
Khi nhân sự vào rồi sẽ có những cái về quản lý nhân viên.
Quản lý về chấm công, quản lý tính lương, quản lý ca kíp, quản lý giờ làm.
Và ứng dụng cũng đang triển khai cho cả các khối văn phòng cũng như khối nhà máy.
Trong xu hướng thế giới phẳng, đã có không ít doanh nghiệp Việt.
Bắt đầu áp dụng phần mềm quản trị để luôn bám sát tình hình hoạt động của bản thân doanh nghiệp.
Cũng như nhu cầu khách hàng thông qua các công cụ thống kê, phân tích.
Và khả năng truy xuất, tra cứu mọi lúc mọi nơi.
Và có không ít những lợi thế mà doanh nghiệp có thể tận dụng được trong quá trình chuyển đổi này.
Ưu thế chúng ta cũng có những cái lợi điểm khác đối với cả các quốc gia khác đối với việc quản trị, bởi vì trong một khoảng thời gian dài chúng ta có thể là việc áp dụng công nghệ của chúng ta.
Không phải là tiên tiến như các quốc gia, nhưng chuyển đổi số cũng như rằng là nền công nghiệp 4.0.
Đang mang lại cho chúng ta một cái cơ hội để chúng ta có thể vượt qua.
Và có thể đi gọi là dùng từ gọi đi tắt đón đầu, tức là chúng ta không phải đi qua những cái công nghệ cũ.
Bây giờ chúng ta có thể tiến thẳng đến sử dụng các cái công nghệ mới.
Tôi đánh giá rằng là cái cơ hội của Việt Nam cũng như là cái khả năng quản trị.
Của các doanh nghiệp Việt Nam.
Đang đứng trước một cái cơ hội rất là lớn.
Tuy nhiên trên thực tế, ứng dụng công nghệ trong quản trị doanh nghiệp.
Vẫn là yếu điểm của doanh nghiệp Việt Nam.
Theo khảo sát của Bộ Công Thương, chỉ có khoảng 23 doanh nghiệp Việt Nam hiện nay.
Hiểu về khái niệm, nguyên tắc quản trị doanh nghiệp, chuyển đổi số đúng nghĩa.
Đa phần vẫn nhầm lẫn giữa khái niệm quản trị, quản lý điều hành và tự động hóa.
Đây là lúc lãnh đạo các doanh nghiệp Việt Nam phải nhận diện nghiêm túc các căn bệnh.
Yếu kém trong hoạt động điều hành, quản trị.
Nếu không muốn bị hụt hơi trong cuộc chạy đua khắc nghiệt với doanh nghiệp nước ngoài.
Theo tôi thì đầu tiên nên nói đến những khó khăn trong vấn đề ứng dụng công nghệ trong quản trị doanh nghiệp.
Cũng như quản lý nhân sự.
Thì đầu tiên đến từ cái tư duy và tâm thế của lãnh đạo.
Cái thứ hai là đến từ vấn đề về trình độ của nhân sự.
Và cái thứ ba là đến từ tư duy lối mòn.
Đầu tiên là các cán bộ lãnh đạo họ thì có rất nhiều những cái doanh nghiệp.
Kể cả doanh nghiệp start up thì lãnh đạo quản lý đều ở những tầng lớp.
Mà cái lứa tuổi họ cũng tương đối rồi.
Và đôi khi họ cũng ít tiếp cận được công nghệ.
Cái đấy nó là một phần khó khăn.
Phần lớn rất nhiều doanh nghiệp là ít có cái mindset về việc là tôi phải áp dụng công nghệ.
Thay đổi quy trình sản xuất.
Thì đấy là cái khó đến từ thượng tầng.
Khi đã khắc phục cái đấy rồi thì tới vấn đề tiếp theo là khi thượng tầng đã thay đổi.
Thì hạ tầng là phần hạ tầng cơ sở vật chất rồi năng lực của nhân viên.
Họ cũng có nhiều cái hạn chế.
Và đôi khi cái việc thay đổi dẫn đến khó khăn, dẫn đến sự bỡ ngỡ của nhân sự.
Vì phần lớn lại đến từ tư duy lối mòn.
Tôi đã làm thủ công như thế, tôi làm được hiệu quả, tôi thấy nó vẫn tốt.
Thì khi áp dụng công nghệ, thậm chí khi mới áp dụng vào.
Nó có nhiều sự bỡ ngỡ, có thể nó còn kéo cả.
Năng suất lao động đi xuống.
Và đôi khi từ nhân viên chuyển quản lý.
Sẽ gặp khó khăn lúc đầu, họ cảm nhận với áp dụng công nghệ có gì đó nó thiếu thuận tiện.
Đôi khi là không hiệu quả.
Theo các chuyên gia, đối thủ cạnh tranh khi sở hữu nền tảng số hóa trong quản trị.
Sẽ cho phép họ có thể triển khai và vận hành doanh nghiệp hiệu quả nhanh hơn.
Chính xác hơn, chất lượng hơn.
Các giải pháp quản trị và vận hành số hóa gia tăng hiệu quả từ 30 đến 40% cho tới 100.
Doanh nghiệp truyền thống và số hóa là cuộc cạnh tranh giữa kẻ khổng lồ và chàng tí hon về năng lực.
Trong bối cảnh đó, nhu cầu hướng đến một giải pháp quản trị tổng thể và đồng nhất.
Gắn với công nghệ cho toàn bộ hoạt động.
Có thể linh hoạt thay đổi và mở rộng.
Đáp ứng được những thay đổi liên tục của quy mô.
Cũng như cơ cấu sẽ là một giải pháp mang tính sống còn.
Đối với doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa. Chúng ta làm sớm thì chúng ta sẽ có cơ hội thử nghiệm, sẽ có cơ hội vấp ngã và đứng dậy làm tiếp. Thế còn nếu chúng ta mà không làm sớm, đến khi mà các doanh nghiệp cạnh tranh cùng với chúng ta họ đã đi một bước rất là dài rồi thì chúng ta có muốn đuổi cũng không thể kịp được. Và trong cái thời đại chuyển đổi số như thế này thì cái tốc độ tăng thay đổi của doanh nghiệp nó có thể nó là một cái tốc độ phi mã, nó rất là khủng khiếp và chúng ta có.
Nhìn thấy là trong cái bảng xếp hạng những công ty lớn nhất toàn cầu hiện nay thì 4 năm công ty đầu tiên đều là các công ty công nghệ.
Chúng ta nên bắt tay vào và thực hiện từng bước nhỏ một.
Không nên nghĩ đến một cái dự án quá lớn và chẳng bao giờ nó xảy ra.
Hoặc là nó xảy ra trong một thời gian rất lâu.
Bởi vì đặc biệt là trong ngành marketing thì chúng ta chịu một cái sức ép rất lớn về mặt thời gian.
Muốn nâng cao sự cạnh tranh thì chúng ta cần phải triển khai và đúng tiến độ.
Do vậy nên chúng ta chọn những cái bài toán nó vừa phải, nó nhỏ hoặc vừa phải và chúng ta triển khai trước.
Sau đó từng bước từng bước chúng ta mở rộng ra.
Thứ hai, trong tất cả các bài toán về đặc biệt là công nghệ thông tin và chuyển đổi số.
Thì con người vẫn luôn luôn là yếu tố quan trọng nhất.
Chính vì vậy cho nên là tôi nghĩ rằng một trong những phần đầu tiên đó là.
Các doanh nghiệp cần phải đầu tư về mặt con người.
Con người sẵn sàng cho nền tảng chuyển đổi số.
Thì các bước đầu tiên để mà chuyển đổi số nó sẽ thành công.
Để việc chuyển đổi số hiệu quả, từ đó nâng cao năng lực quản trị của doanh nghiệp.
Thì vai trò của các cơ quan ban ngành là rất quan trọng.
Mục tiêu mà chính phủ chỉ đạo và văn phòng chính phủ đang nỗ lực thúc đẩy.
Là quyết liệt từ khâu làm gương trong chuyển đổi số.
Tới tạo điều kiện, nền tảng căn bản và môi trường tốt.
Để nâng cao năng lực quản trị của doanh nghiệp phát triển.
Một đất nước phát triển phải có đội ngũ doanh nghiệp có khả năng cạnh tranh mạnh mẽ.
Và đặc biệt cần những doanh nghiệp mạnh dẫn dắt cộng đồng.
Như mình thì cũng như là một doanh nhân cũng như là đại diện cho doanh nghiệp.
Rất là mong muốn được cái sự hỗ trợ nhiều hơn.
Của chính phủ, đặc biệt là các cơ quan chức năng cho các hoạt động của doanh nghiệp.
Đặc biệt là cái chuyện hỗ trợ khai thông các cái thủ tục.
Để làm sao giúp cho quá trình mà chuyển đổi số cũng như hoạt động của doanh nghiệp được tốt hơn.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 với sự đột phá của Internet và trí tuệ nhân tạo.
Làm thay đổi nền sản xuất, tác động mạnh mẽ tới doanh nghiệp.
Bên cạnh những cơ hội to lớn, cuộc cách mạng này sẽ tạo ra rất nhiều thách thức.
Tác động đến hoạt động của cộng đồng doanh nghiệp nói chung.
Và quản trị doanh nghiệp nói riêng.
Trong bối cảnh đó, các doanh nghiệp cần thay đổi và áp dụng giải pháp quản trị doanh nghiệp mới.
Để tận dụng tốt cơ hội và giải quyết những thách thức mới đặt ra.
Qua đó góp phần vào sự phát triển của doanh nghiệp nói riêng và nền kinh tế nói chung.